Thưa quý vị, dịch Covid-19 vẫn diễn biến phức tạp, số ca nhiễm trong cộng đồng tăng cao kỷ lục tại nhiều địa phương.
Bởi vậy mà việc mua bán các loại kit test nhanh COVID-19 những ngày gần đây cũng diễn ra hết sức sôi động.
Và đáng nói là nhiều cá nhân đã có biểu hiện đẩy giá bán lên cao để trục lợi từ nhu cầu kiểm tra sức khỏe của người dân.
Và thực trạng này đang bộc lộ vấn đề gì và đòi hỏi cần phải có sự vào cuộc quyết liệt của Bộ Y tế cũng như các cơ quan chức năng ra sao?
Nội dung này sẽ được trao đổi cùng với chuyên gia ở phần sau của chương trình. Quý vị đón đợi trong một ít phút nữa.
Còn mở đầu như thường lệ sẽ là phần điểm nhanh các tin tức đáng chú ý diễn ra trong 24 giờ qua.
Một vụ cướp xe ôm với thủ đoạn manh động và táo tợn.
Vừa bị công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt phá thành công, bắt giữ đối tượng gây án cùng với tang vật.
Đối tượng gây ra vụ cướp này là Nguyễn Văn Sơn, chú tại huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Vào sáng ngày 14 tháng 2, do không có tiền mua ma túy, Sơn đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Đối tượng đã thuê xe ôm rồi lợi dụng đoạn đường vắng vẻ đã dùng gạch tấn công rồi cướp xe máy bỏ chạy.
Sau đó, đối tượng đã đem xe để bán với giá 900.000 đồng.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Đắk Nông.
Ngăn chặn kịp thời một vụ gây dối trật tự công cộng trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, vào ngày 23 tháng 2, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên năng lượng Đắc Rung, Đắc Nông.
Tiến hành thi công san lấp mặt bằng trụ điện gió.
Tuy nhiên, một số người dân có nhà và dãy xung quanh đã tới ngăn cản.
Trong đó có nhóm do đối tượng Phạm Tuấn Kiên cầm đầu.
Nhóm của Kiên đã xô sát với nhóm bảo vệ công trình do anh Trương Văn Sơn làm tổ trưởng.
Vào chiều cùng ngày, một nhóm khoảng 70 đến 80 người đã từ Đắk Lắk đến Đắk Song và đi cùng với nhóm của Kiên.
Dùng dao phát, gậy sắt và gạch đá ven đường tấn công làm anh Sơn và Nguyễn Tuấn Anh bị thương.
Cơ quan công an đã bắt giữ 24 đối tượng cùng với 7 ô tô các loại.
Là nhân viên công ty lợi dụng sơ hở trong việc quản lý tài sản của công ty.
Bá Võ Minh Ngọc đã lấy trộm hạt nhựa với tổng trọng lượng là 4 tấn, trị giá hơn 330 triệu đồng.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã tạm giữ đối tượng Ngọc để điều tra làm rõ vì hành vi trộm cắp.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi buôn bán hàng cấm, gồm Trần Văn Thạnh, Đỗ Văn Hải, Nguyễn Thanh Sơn, Cao Quốc Đạt.
Cùng cư trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Căn cứ kết quả điều tra xác định rạng sáng ngày 18 tháng 8 năm 2021.
Bốn đối tượng trên đã có hành vi tham gia canh coi đường để cho đối tượng Trần Thế Thanh tổ chức buôn bán hàng cấm là gần 6.000 bao thuốc lá điếu ngoại.
Số hàng trên được giao lên xe ô tô tải do Lê Phước Đại, cư trú tại ấp Bình Chánh, xã Bình Long, huyện Châu Phú điều khiển.
Nhiệm vụ của các đối tượng này là khi gặp lực lượng chức năng thì thông tin lại với các đối tượng để ngừng việc vận chuyển và tìm cách đối phó. Thưa quý vị, mới đây Bộ Giáo dục và Đào tạo đã nhận được phản.
Ánh về việc sách tiếng Việt lớp 1 của bộ Kết nối tri thức với cuộc sống không có bài dạy về chữ Pờ. Phản biện lại những ý kiến bất bình, chủ biên của bộ sách.
Cho biết, sở dĩ không đưa chữ P độc lập vào sách vì rất ít từ tiếng Việt có chữ P đứng trước các nguyên âm, nếu có thì là ngoại lai. Vấn đề này vẫn đang thu hút sự quan tâm bình luận của rất nhiều người, đặc biệt là các giáo viên và phụ huynh.
Chúng ta hãy cùng xem quan điểm của cư dân mạng ra sao.
Vừa qua, Hiệu trưởng trường tiểu học Tô Hiến Thành, Hà Nội, ông Đào Quốc Vịnh đã gửi thư ngỏ tới Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Để bày tỏ ý kiến về việc sách tiếng Việt lớp 1 của Bộ Kết nối tri thức với cuộc sống không dạy độc lập chữ P.
Điều này dẫn tới việc sách giáo khoa thiếu đi tính phổ quát.
Tạo ra nhiều thiệt thòi cho các em học sinh dân tộc thiểu số. Bởi rất nhiều từ chỉ địa danh, tên người của đồng bào dân tộc thiểu số có chữ P đứng trước nguyên âm.
Sau chia sẻ này của ông, có khá nhiều quan điểm khác nhau được đưa ra từ cộng đồng mạng.
Các nhà nghiên cứu ngôn ngữ và đặc biệt là giáo viên dạy lớp 1.
Tôi tán thành ý kiến của giáo viên đã phản ánh. Đó là đúng bộ chữ cái của Việt Nam phải được dạy đầy đủ.
Còn ghép vần là vấn đề sau, khi học sinh đã học được hết bảng chữ cái.
Thay mặt toàn thể phụ huynh học sinh, em xin chân thành cảm ơn nhà giáo Đào Quốc Vịnh.
Ý kiến của thầy rất hữu ích trong việc rút kinh nghiệm về việc soạn sách tiếng Việt cho các em lớp 1 ạ.
Sách càng cải tiến càng có nhiều thiếu sót. Mình cũng mong chờ ý kiến của Bộ.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng việc tự động bỏ một mẫu tự tiếng Việt là vi phạm sự toàn vẹn ngôn ngữ Việt.
Không biết ý tưởng của các tác giả như thế nào, nhưng nhiều cư dân mạng nhận thấy.
Việc cải cách như vậy thật sự chưa hợp lý.
Cô giáo Nguyễn Thị Hồng Minh, giáo viên dạy lớp 1 trường tiểu học May Academy.
Người đang trực tiếp dạy môn tiếng Việt cho học sinh theo bộ kết nối tri thức với cuộc sống, chia sẻ với báo chí.
Chữ P xuất hiện ở rất nhiều chữ trong tiếng Việt như chữ pin, bằng, hoặc trong tiếng dân tộc như páo, pó.
Chữ Q tuy ít xuất hiện độc lập trong tiếng Việt nhưng lại thường xuyên xuất hiện trong các ký hiệu toán học như hình chữ nhật MNPQ.
Nếu không dạy học sinh chữ P.

Em sẽ không biết các chữ này.
Sau khi nhận được phản ánh từ nhà giáo Đào Quốc Vịnh.
Chủ biên bộ sách Kết nối tri thức, Phó giáo sư tiến sĩ Bùi Mạnh Hùng cũng lý giải rằng.
Chưa đưa chữ P độc lập vào sách vì rất ít từ tiếng Việt có chữ P đứng trước các nguyên âm, nếu có thì là ngoại lai.
Từ đây cũng đã tạo ra cuộc tranh luận và nhận về nhiều ý kiến đóng góp trái chiều.
Chữ P trong hệ thống phụ âm tiếng Việt không kết hợp với nguyên âm để tạo thành âm tiết.
Mà phải ghép âm hát để tạo ra phụ âm phở.
Điều này tương tự như Quy không bao giờ đứng một mình mà phải là của.
Do vậy, tôi cho rằng dạy học sinh như thế cũng là hợp lý, dù không theo thông lệ của bảng chữ cái.
Mặc dù trong thực tế cuộc sống có rất ít từ tiếng Việt có thể kết hợp được với chữ P đi rời.
Nhưng không thể nói là không có.
Càng không thể nói những từ có chữ P đứng trước các nguyên âm là từ ngoại lai.
Các vần khó đọc cũng cần được giới thiệu riêng trong các bài học vần.
Càng khó càng phải dạy kỹ hơn để học sinh nắm được.
Chứ không phải khó và ít dùng thì không dạy.
Quan điểm của tôi là sách tiếng Việt phải dạy hết các âm, vần mà tiếng Việt sử dụng.
Chia sẻ trên trang Sức khỏe và Đời sống.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hữu Đạt, Viện trưởng Viện Ngôn ngữ và Văn hóa Phương Đông nhận định.
Đến nay, số lượng các từ có âm P từ nước ngoài vào Việt Nam ngày một tăng lên.
Việc không dạy âm P trong sách tiếng Việt lớp 1 của Bộ Kết nối tri thức với cuộc sống.
Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam là chủ trương không đúng và lạc hậu với tình hình.
Việc chỉ giới thiệu các từ có âm P là chưa đủ, mà phải dạy nó với tư cách là một phụ âm đầu.
Chủ trương dạy tiếng Việt như vậy theo tôi là chưa đáp ứng được chuyên môn cũng như thực tế.
Nó rất bất lợi cho khả năng phát triển ngôn ngữ của trẻ em.
Trước những ý kiến trái chiều được đưa ra như vậy.
Đông đảo cư dân mạng cũng như nhiều phụ huynh học sinh cảm thấy khá rối bời.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh hiện nay, khi các em còn phải học online.
Thì việc dạy và truyền đạt kiến thức cho các em mới vào lớp 1 là rất quan trọng.
Việc thiếu phương pháp cũng như có chủ trương không đúng về môn học sẽ có tác hại lớn.
Vì nó sẽ tạo ra khó khăn không cần và không nên có đối với trẻ em.
Cần có sự cải cách phù hợp để không tạo ra thế hệ học sinh hỏng kiến thức về ngôn ngữ.
Và đảm bảo lượng kiến thức cho học sinh khi quay lại trường học.
Cộng đồng mạng hy vọng rằng Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam.
Cũng như Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ sớm có phản hồi về vấn đề này.
Theo bạn, có cần dạy chữ P độc lập như các chữ cái khác hay không?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, cửa chùa đất Phật là chốn bình yên, thanh tịnh.
Về nơi cửa Phật, bất kỳ ai cũng cảm nhận được sự giao hòa của đất trời khi vào xuân.
Sự thành tâm trong lòng mỗi người.
Và đến với vùng đất Phật thì chúng ta còn được bước vào không gian tĩnh lặng, tôn nghiêm.
Với tiếng chuông ngân vang cùng với mùi thơm của khói hương, hoa lễ.
Luôn làm cho tâm hồn con người thanh bình đến lạ.
Và trong tiểu mục Câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Mời quý vị cùng trải nghiệm những điều thú vị khi đi đò trên dòng suối Yến.
Nơi gợi lên những vần thi, ca, ngợi thắng cảnh Hương Sơn và động Hương Tích.
Tại khu danh lam thắng cảnh Chùa Hương.
Đò đi qua bến Đục, mọi người ngắm nhìn em.
Em thẹn thùng em khẽ nói em.
Tròn 15.
Vâng, đó chỉ là câu hát trong bài Em đi chùa Hương thôi ạ.
Còn trong tiểu mục câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thì chúng tôi xin mời quý vị và các bạn sẽ theo phản ánh của chúng tôi.
Để thấy được cái công tác chuẩn bị của các chủ đò ở đây ra sao.
Cũng như là cái việc đảm bảo an toàn giao thông của lực lượng chức năng tại đây.
mời quý vị và các bạn
Vâng, cháu chào chú.
Lái đò ở đây bao nhiêu năm rồi ạ? Tôi lái đò.
tôi đã đò rồi được

Năm nay dịch Covid thì có ảnh hưởng gì đến cái du lịch cũng như là công tác lái đò của mình không ạ? Nói chung là cái dịch.
Về thì cũng rất là ảnh hưởng.
Đáng lẽ là mở hội từ mùng 6 tháng.

16 mới được mở, bớt dịch thì mới được mở. Để đảm bảo việc chở khách thì các chủ đò như mình đã chuẩn bị công tác chuẩn bị như nào ạ?
Chung là chúng tôi thì hiện tại lúc này là lượng khách về thì cũng rất là nhiều.
nhưng mà thuyền về chúng tôi thì rất là nhiều
Tôi rất phục vụ đầy đủ nhưng mà vẫn còn thừa thuyền.
Nếu khách về nữa thì chúng tôi vẫn là đáp ứng đủ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, đối với nhiều chủ đò thì họ đã sẵn sàng cho cái công tác chở khách du lịch trong mùa lễ hội Chùa Hương năm nay.
Với nhiều hành khách thì có cảm xúc như thế nào khi được đi trên bến đục ạ?
Mời quý vị và các bạn theo chúng tôi để tìm hiểu.
À, chào bạn, đây là lần thứ mấy đi trên Suối Yến rồi?
đây là lần thứ ba chị ạ
Chị ạ. Bạn thấy cái công tác đảm bảo an ninh trật tự trên Suối Yến được tổ chức ra sao?
Em thấy là tất cả ban tổ chức làm việc rất là tốt ạ.
Các lái đò thì rất là thân thiện.
Em thấy mọi người làm rất là tốt công tác chống dịch, bảo vệ 5K hết ạ.
Đây là lần đầu tiên em đi chùa Hương chị ạ.
Thì cảm giác đi đò thì cũng đi được nhiều nơi rồi, nhưng mà cái đường bố trí đi ra đi vào của thuyền bè thì nó cũng là rất hợp lý, nên là bọn em đi bọn em cũng yên tâm hơn.
Vâng, như quý vị và các bạn đã thấy thì để đảm bảo cho du khách tham quan lễ chùa thì các nhà đò đã chuẩn bị công tác chuẩn bị cũng rất là chu đáo.
Tuy nhiên thì không thể thiếu được lực lượng chức năng đã đưa ra nhiều phương án.
Cũng như là việc đảm bảo an toàn như thế nào cho hành khách du xuân trên suối được thuận lợi nhất.
Xuồng thì bé nhá, mức nước này thấp rồi, chở nhiều người quá.
12 người thôi nhá.
Lần này bác về lần sau là bác không được chở nhiều người này nhá.
Nó sẽ không an toàn cho du khách.
Đây này toàn các bác nhiều tuổi này.
Anh em chúng tôi tuần tra trên suối thì cũng có triển khai cái nội dung là nhắc nhở các nhà đò.
Là không được chở số lượng người quá tải để gây mất an toàn cho du khách.
Cũng nhắc nhở các nhà đò là phải có phao cứu sinh, rồi là đảm bảo môi trường, là không được là tổ chức đánh bài trên thuyền.
Để cho nó một cái môi trường mà du xuân rồi đi lễ hội.
Thật sự là trong sáng và tâm linh vui vẻ.
Hiện trên dòng suối Yến có khoảng 4.800 phương tiện giao thông đường thủy phục vụ khá tốt nhu cầu đi lại của hành khách.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, để đảm bảo an toàn, mỗi chủ đò hay khách thập phương cũng cần phải tuân thủ về số người quy định khi tham gia giao thông, mặc áo phao hoặc phải có dụng cụ cứu sinh trên đò.
Có như vậy mới thực sự đảm bảo an toàn cho mỗi người, mùa lễ hội mới thực sự được diễn ra một cách an toàn và lành mạnh.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại nhiều tỉnh thành phố tăng chóng mặt, kéo theo giá bộ test kháng nguyên COVID-19 tăng cao đột biến.
Đồng thời trên mạng xã hội, mặt hàng này được giao bán tràn lan khiến người tiêu dùng không khỏi lo lắng về cả giá cả và chất lượng đi kèm.
Và thực trạng này đang bộc lộ vấn đề gì và đòi hỏi cần phải có sự vào cuộc quyết liệt của Bộ Y tế?
Cũng như các cơ quan chức năng ra sao?
Nội dung này sẽ được đề cập trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay với sự phân tích của giáo sư tiến sĩ Nguyễn Anh Trí, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và trước khi đến với nội dung cuộc trao đổi, xin mời quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi clip ngắn ngay sau đây của chương trình.
Theo khảo sát của phóng viên ANTV, tại một số nhà thuốc quận Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình, Hà Nội cho thấy, hiện trên thị trường đang lưu hành nhiều loại test nhanh có mức giá khác nhau.
Tùy thuộc vào xuất xứ, dao động từ 90 đến 150 đồng trên một chiếc. Đây cũng là tình trạng chung tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Coi như là lên giá cứ ầm ầm mà bình thường chỉ có 40-50 nghìn, cùng lắm là 60 nghìn một test, mà bây giờ những hiệu thuốc coi như cứ tăng giá lên đến 80-90 nghìn một test thì chỉ khổ khổ người dân thôi.
Bộ test nhanh covid mười chín không chỉ được bán tại các cửa hàng thuốc mà còn được đăng bán nhiều trên không gian mạng.
Với nhiều chủng loại và giá khác nhau cũng gây nhiều khó khăn cho người dân khi quyết định mua và sử dụng. Cảm ơn giáo sư Nguyễn Anh Trí đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Thưa ông thì qua phóng sự vừa rồi có thể thấy là người dân đang sử dụng test kit một cách tràn lan. Từ nhà thuốc đến các trang mạng xã hội thì đều cháy test kit và tăng giá một cách chóng mặt. Giáo sư có thể cho biết là vì sao lại có cái tình trạng này ạ? Nó có nguyên nhân là thế này. Nhu cầu thì tăng lên rất nhiều lần.
Những cái vấn đề cung cấp ấy thì một là không đáp ứng kịp, cái thứ hai nữa là cái thị trường trong nước ấy, cái thứ hai nữa là cái việc sản xuất ở trong nước ấy, nó cũng đang gặp cái trắc trở do cái vụ Việt Á.
Rồi cái vấn đề nữa là những vấn đề về thuận lợi của trong cái hoạt động kinh doanh ở trên mạng ấy, thì nó so với trước ấy, nó thuận lợi hơn.
Rất nhiều. Và chính vì vậy cho nên có những cái người họ lợi dụng những cái việc như vậy, cho nên nó dẫn đến cái hiện tượng.